Tại thành phố Đà Nẵng, hiện công tác đại hội Đảng bộ cấp quận, huyện, sở ngành địa phương.
Đang diễn ra nghiêm túc, bảo đảm đúng tiến độ và chất lượng.
Rút kinh nghiệm từ các đại hội điểm vừa qua với những ưu điểm như.
Việc bầu cử Ban chấp hành, Ban thường vụ, Bí thư, Phó Bí thư.
Ủy ban kiểm tra và bầu đoàn đại biểu dự đại hội cấp trên của các đảng bộ.
Bảo đảm đúng nguyên tắc, quy trình, thủ tục theo hướng dẫn.
Đồng thời lưu ý việc bố trí hợp lý thời gian chương trình.
Trong việc trực tiếp bầu chức danh bí thư.
Nhờ đó, các đơn vị tiến hành đại hội sau chuẩn bị kỹ hơn chương trình hành động.
Nhằm thực hiện nghị quyết của đại hội một cách cụ thể, từ hình thức đến nội dung.